Bộ Y tế vừa ban hành hướng dẫn về việc sử dụng kết quả test nhanh trong xét nghiệm khẳng định COVID-19.
Hướng dẫn này ban hành xuất phát từ việc thời gian qua, nhiều tỉnh, thành phố gửi văn bản đề nghị Bộ Y tế cho ý kiến.
Về việc sử dụng kết quả xét nghiệm test nhanh kháng nguyên để xác định F và người khỏi bệnh, cụ thể như sau.
Có 3 trường hợp được khẳng định mắc COVID-19 bao gồm người xét nghiệm PCR dương tính.
Người nghi nhiễm có kết quả test nhanh dương tính với điều kiện test nhanh sử dụng phải được Bộ Y tế cấp phép.
Xét nghiệm do nhân viên y tế thực hiện hoặc giám sát thực hiện theo hình thức trực tiếp hoặc từ xa.
Người không có triệu chứng, có yếu tố dịch tễ, tiếp xúc gần với ca nhiễm, ca nghi nhiễm hoặc F trong khoảng 14 ngày.
Và có hai kết quả xét nghiệm kháng nguyên dương tính, xét nghiệm lần hai trong vòng 8 giờ kể từ khi có kết quả xét nghiệm lần một.
Và hình thức test nhanh như trên.
Tương tự, F được công nhận khỏi bệnh khi có test nhanh âm tính. Đối với người không triệu chứng hoặc triệu chứng nhẹ.
Điều trị tại nhà và cách ly đủ mười ngày.
Có test nhanh âm tính sẽ được trạm y tế phường xác nhận là khỏi bệnh.
Người điều trị tại các cơ sở thu dung và bệnh viện không có bệnh nền.
Cần test nhanh âm tính trước khi ra viện, không có triệu chứng lâm sàng từ 3 ngày trở lên.
Tiếp tục theo dõi tại nhà trong 7 ngày, đo thân nhiệt 2 ngày một lần, tuân thủ 5K.
Nếu có bất thường phải báo ngay với trạm y tế.
Đối với F có bệnh nền hoặc bệnh kèm theo, các triệu chứng lâm sàng hết trước ngày ra viện từ 3 ngày trở lên.
Và có kết quả xét nghiệm pcr.
Âm tính hoặc nồng độ virus thấp tương đương CT cao hơn hoặc bằng 30.
Hoặc xét nghiệm kháng nguyên âm tính trước ngày ra viện.